Tại tỉnh Hải Dương, vải thiều chính vụ đang cho thu hoạch rộ, do thời tiết thuận lợi, vải phát triển tốt, năng suất cao.
Dự kiến tổng sản lượng vải của tỉnh đạt khoảng 60.000 tấn, tăng khoảng 20.000 tấn so với năm 2015.
Theo đó, vải thiều huyện Thanh Hà năng suất trung bình đạt hơn 77 tạ một hectare, sản lượng dự kiến 21.000 tấn, sản lượng vải sớm và vải chính vụ 35.000 tấn.
Thị xã Chí Linh năng suất đạt gần 38 tạ trên một hectare, sản lượng dự kiến 15 tấn, sản lượng vải của các huyện còn lại khoảng từ 5 đến 8 tấn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo bà con cần thu hoạch vải thiều khi đủ độ chín, đảm bảo thời gian cách ly thuốc bảo vệ thực vật.
Thu hoạch xong cần cắt tỉa cành, cung cấp đủ nước và phân bón cho cây phát triển.